Ubnd tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc thành lập thị xã Sapa và khai mạc lễ hội mùa đông Sapa.
Dự buổi lễ có đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội, cùng hàng nghìn người dân và du khách.
Sau 25 năm phấn đấu, xây dựng và trưởng thành, huyện Sapa đã đạt được những kết quả rất quan trọng.
Trên tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Ngày 11 tháng 9 năm 2019, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ra nghị quyết số 767.
Về việc thành lập thị xã Sapa trên cơ sở giữ nguyên toàn bộ 681,37 km vuông diện tích tự nhiên.
Và quy mô dân số 81.857 người của huyện Sapa.
Sau khi thành lập, thị xã Sapa sẽ còn lại 16 đơn vị hành chính cấp xã.
Bao gồm 10 xã và 6 phường, giảm 2 đơn vị so với hiện tại.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân thị xã Sapa cũng đã khai mạc chương trình Lễ hội mùa đông Sapa.
Với nhiều hoạt động nổi bật kéo dài từ nay đến Tết Nguyên đán năm.